các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Các chuyên gia đã sử dụng 65 tiêu chí để đánh giá các quốc gia được xếp hạng và các tiêu chí này được chia thành các nhóm: mức độ hấp dẫn về du lịch, các quyền của con người, ảnh hưởng văn hóa, khả năng phát triển kinh doanh, di sản, mức độ cởi mở với kinh doanh, đặc trưng khác biệt, sức mạnh trên trường quốc tế và chất lượng cuộc sống.
Kết quả, Đức được chọn là quốc gia tốt nhất thế giới năm 2016 với số điểm tuyệt đối là 10. Các nước còn lại trong top 5 có Canada, Anh, Mỹ và Thụy Điển.
Được 2,2 điểm, Việt Nam đứng ở vị trí thứ 32 trong số 60 quốc gia được xếp hạng, sau Nam Phi và trước Philippines.
Trong số các nhóm tiêu chí, Việt Nam đạt thứ hạng cao nhất ở tiêu chí sự khác biệt và đặc trưng, vị trí thứ 11, tiếp theo là mức độ cởi mở với kinh doanh, chất lượng cuộc sống và di sản.